Việc làm của mình do không hiểu biết pháp luật mà gây ra cơ sự ngày hôm nay. Bị cáo cúi đầu xin hội đồng xét xử xem xét khoan hồng.
Nhân viên công ty cổ phần Leisureland Nguyễn Thị Khánh Vân nói.
Bị cáo Trương Khánh Hoàng, nguyên quyền tổng giám đốc SCB, biết mình mắc nhiều lầm lỗi.
Gây nhiều hậu quả. Tới một ngày, bị cáo nhận ra tuổi trẻ của mình quá nông nổi và bồng bột.
Để lao vào cuộc sống mưu sinh, đánh mất mình là ai và mục đích cuộc đời là gì, Hoàng nói.
Cháu gái của bà Trương Mỹ Lan là Trương Huệ Vân là bị cáo suốt những ngày xét xử ít được xét hỏi nhất.
Chỉ đồng ý theo lời luật sư bào chữa, nay cũng bày tỏ sự hối hận trong giây phút nói lời sau cùng.
Tám tháng qua, bị cáo học vô số bài học quý giá. Bị cáo nhận thức bản chất sâu sắc của cuộc sống.
Bài học quý giá nhất chỉ được học qua khổ đau. Sau tất cả, bị cáo sẽ là người tốt hơn.
Cống hiến nhiều hơn với tinh thần thượng tôn pháp luật.
Giọng bị cáo nghẹn lại, trùng xuống.
Ngay khoảnh khắc được hội đồng xét xử cho nói lời sau cùng, nhiều bị cáo đã bật khóc nức nở, trình bày trong nước mắt.
Bị cáo Trương Mỹ Lan, người bị cáo buộc chủ mưu trong vụ án, nhớ lại những ngày ở trại tạm giam.
Hàng đêm bà luôn dây dứt một câu hỏi là vì sao bản thân và gia đình lại lâm vào hoàn cảnh như thế này.
Tôi nghĩ cảnh chồng và cháu cũng đang bị tạm giam.
Nghĩ đến tất cả các bị cáo ngày hôm nay bị thế này.
Nghĩ đến người thân, gia đình.
Con gái tôi bị bệnh bại liệt, sợ nó tái phát.
Bà Lan bật khóc và cho biết trước đó gia đình luôn sum vầy đoàn kết bên nhau.
Khi vụ án xảy ra, nhiều người đi tù, gia đình tan nát.
Không biết còn có cơ hội gặp nhau nữa hay không.
Có được cùng nhau ăn chung một bữa cơm nữa hay không?
Trên chiếc xe tù dẫn giải rời khỏi tòa về trại giam, tôi chỉ ước bắt được những bàn tay vẫy của người thân bên lề đường.
Hay qua màn hình TV để tìm cháu ruột, chồng, người thân của tôi.
Tôi tan nát cả cõi lòng, bị cáo nói.
Cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng Nhà nước bật khóc suốt 10 phút nói lời sau cùng.
Bị cáo mong tòa và cơ quan tham gia tố tụng mở lòng từ bi bác ái, độ lượng với bị cáo.
Và 11 thành viên đoàn thanh tra và hai lãnh đạo để mọi người sớm trở về gia đình dưỡng bệnh, là chỗ dựa tinh thần cho các con các cháu.
Gia đình đã ly tán khi bị cáo vướng vào vòng lao lý, bà Nhàn nói.
Đến như những người phụ nữ là trưởng ban kiểm soát SCB trong những ngày xét xử chỉ nói nhỏ nhẹ.
Thi thoảng bật cười khiến hội đồng xét xử phải nhắc nhở, thì đến lúc nói lời cuối cùng, bị cáo Phạm Thu Phong cũng khóc nghẹn.
Mong hội đồng xét xử chấp nhận đề nghị của viện kiểm sát cho bị cáo hưởng án treo.
Đây là món quà vô giá để bị cáo quỳ trước di ảnh của mẹ xin tha tội.
Món quà để bị cáo mở lời nói chuyện với con mình.
Vì gần như bị cáo không nói chuyện được với con của bị cáo. Con của bị cáo bị trầm cảm, bà Phong bày tỏ.
Chỉ vì sự chủ quan thiếu hiểu biết.
Pháp luật dẫn tới hành vi vi phạm này.
Bị cáo mong hội đồng xét xử xem xét cho chính sách khoan hồng, đặc biệt trở về với gia đình, xã hội, chăm sóc bà mẹ, vợ con.
Tiếp tục là công dân tốt, đóng góp phần nhỏ bé cho xã hội.
Lời của bị cáo Dương Tấn Trước, Tổng giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại và Sản xuất Tường Việt.
Vừa nói vừa khóc cũng là lời nói sau chung của phần lớn các bị cáo.
Những ngày xét hỏi, tranh luận có thể còn có các bị cáo phản ứng, chối tội đan xen.
Nhưng vào giờ phút cuối cùng, được nói trước khi số phận pháp lý của họ bị định đoạt bởi bản án của tòa.
Chỉ có những lời hối hận muộn màng, những lời tha thiết xin khoan hồng được thốt lên.
Phiên tòa do Chánh án hình sự Phạm Lương Toản làm chủ tọa.
Viện kiểm sát nhân dân tối cao phân công 10 kiểm sát viên thuộc Viện kiểm sát nhân dân tối cao và Viện kiểm sát nhân dân tp Hcm.
Sẽ giữ quyền công tố tại tòa.
Bị hại trong vụ án là Ngân hàng Thương mại Cổ phần SCB.
Và bị cáo Trương Mỹ Lan.
Trong đó, bà Lan là bị hại liên quan đến hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Khi bà bị đại gia Nguyễn Cao Trí chiếm đoạt số tiền là 1.000 tỷ đồng.
Bị cáo Trương Mỹ Lan có 5 luật sư bào chữa, gồm luật sư Phan Trung Hoài, luật sư Phan Minh Hoàng, luật sư Nguyễn Huy Thiệp, luật sư Giang Hồng Thanh và luật sư Trương Thanh Đức.
Theo luật sư Thanh, trước khi bị bắt, bà Lan mắc các bệnh của người lớn tuổi như huyết áp, tiểu đường, loãng xương, mỡ máu cao, men gan cao và đau dạ dày.
Mỗi ngày phải dùng gần 10 loại thuốc khác nhau.
Song hiện tại, sức khỏe bà Lan rất tốt, tinh thần ổn định, vững vàng.
Có được điều này theo tôi là do cơ sở giam giữ quan tâm, chăm sóc, đối xử nhân đạo, bình đẳng để bà Lan có được sự thoải mái nhất có thể, luật sư nói.
Khi được hỏi về khả năng thu hồi tài sản trong vụ án này.
Luật sư Thanh cho biết bà Trương Mỹ Lan đã nhiều lần làm đơn gửi cơ quan điều tra, viện kiểm sát, tòa án bày tỏ sự tự nguyện mang tất cả tài sản hợp pháp của mình.
Cũng như vận động gia đình, kêu gọi bạn bè giúp đỡ để đảm bảo giải quyết triệt để các vấn đề về tài chính, kinh tế liên quan đến hậu quả vụ án.
Trong trường hợp tòa án phán quyết bà Lan có tội và có trách nhiệm bồi thường khắc phục.
Bà Lan khẳng định với điều kiện kinh tế, với uy tín và khả năng của bản thân.
Nếu tòa án phán quyết bà Lan phải chịu trách nhiệm đối với hậu quả nào, thì bà Lan đều sẽ giải quyết được đầy đủ trọn vẹn.
Thậm chí, bà Trương Mỹ Lan cũng cam kết kể cả trong trường hợp được tòa án xác định là không có tội.
Nếu nhà nước đề nghị bà phối hợp để giải quyết các vấn đề về tài chính, kinh tế do việc làm của những người khác gây ra.
Bà cũng sẵn sàng hiến tài sản hợp pháp của mình cho nhà nước để xử lý các hậu quả.
Theo hồ sơ vụ án.
Từ năm 2012 đến tháng 10 năm hai nghìn mười bảy.
Bà Trương Mỹ Lan đã thâu tóm, nắm giữ từ 85% đến 91,5% cổ phần ngân hàng SCB.
Từ đó bị can trở thành cổ đông có quyền lực để chỉ đạo điều hành, thao túng toàn bộ hoạt động của ngân hàng SCB.
Phục vụ cho các mục đích khác nhau của mình.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp và đồng phạm bị cáo buộc đã thực hiện một chuỗi hành vi gồm tuyển chọn.
Bố trí nhân sự thân tín của mình vào các vị trí chủ chốt tại ngân hàng SCB.
Thành lập một số đơn vị thuộc ngân hàng SCB chuyên trách cho vay, giải ngân theo yêu cầu của Trương Mỹ Lan.
Thành lập sử dụng hàng nghìn công ty ma thuê nhiều cá nhân, câu kết với cá nhân đứng đầu nhiều doanh nghiệp liên quan để thực hiện tội phạm.
10 năm liên tiếp, từ năm 2012 đến năm 2022, SCB giải ngân cho 1.366 khách hàng, 710 cá nhân và 656 tổ chức.
Còn lại là nhóm khách hàng thông thường. Đến năm 2022, 875 khách hàng trong nhóm bà Lan với gần 1.300 khoản vay.
Còn dư nợ tại SCB hơn 677.
Tỷ đồng, 483.000 tỷ đồng dư nợ gốc, 193.000.
Tỷ đồng tiền lãi. Các khoản nợ này đều nằm trong nhóm không có khả năng thu hồi.
Nhằm hợp thức việc rút tiền và tránh bị cảnh sát truy vết phát hiện sai phạm.
Bà Lan đã chỉ đạo cán bộ ở SCB chuyển tiền giải ngân vào các công ty ma.
Sau đó thực hiện rút tiền mặt nhằm cắt đứt dòng tiền.
Theo viện kiểm sát, từ tháng 2 năm 2018 đến tháng 10 năm 2022.
Bà Lan đã chỉ đạo lập khống 916 hồ sơ vay vốn của SCB 545.000 tỷ đồng và chiếm đoạt 304.000 tỷ đồng.
Ngoài ra, bà Lan còn bị cáo buộc gây thiệt hại tiền lãi phát sinh gần 130.000 tỷ đồng.
Đặc biệt để che giấu thực trạng yếu kém của SCB, giúp nhà băng thoát khỏi diện kiểm soát đặc biệt.
Bà Lan đã chỉ đạo thuộc cấp mua chuộc đoàn cán bộ thanh tra.
Bà Lan bị cáo buộc chỉ đạo cấp dưới đưa hối lộ cho bà Đỗ Thị Nhàn.
Cựu cục trưởng thanh tra giám sát của Ngân hàng Nhà nước 5,2 triệu đô la Mỹ.
Các luật sư bào chữa cho bị cáo Trương Mỹ Lan trình bày quan điểm bảo vệ quyền lợi cho bà Lan.
Trong đó đề nghị hội đồng xét xử xem xét lại các cáo buộc với Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Theo các luật sư, trước thực trạng tài chính yếu kém của ba ngân hàng.
Gồm SCB cũ, Ngân hàng Tín Nghĩa và Ngân hàng Đệ Nhất.
Người dân rút tiền hàng loạt, nếu không hợp nhất kịp thời.
Sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến sự an toàn của hệ thống tài chính tiền tệ của nhà nước.
Trước bối cảnh đó, lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước đã vận động bà Lan tham gia vào quá trình hợp nhất ba ngân hàng này.
Bởi những người này cho rằng chỉ có bà Lan mới đủ điều kiện.
Vì có đủ tài sản, có uy tín trong và ngoài nước để tham gia vào quá trình hợp nhất thành công.
Để thực hiện đề án hợp nhất, theo trình bày của bà Mỹ Lan.
Bà dùng các tài sản riêng thuộc sở hữu của công ty Vạn Thịnh Pháp.
Và công ty An Đông làm tài sản đảm bảo.
Để ba ngân hàng có được thanh khoản cần thiết dự phòng, đối phó với tình huống xấu có thể xảy ra.
Đến năm 2022 trở đi, SCB đã xây dựng kế hoạch xử lý dứt điểm nợ xấu và tài sản tồn đọng.
Đa dạng hóa cổ đông với sự tham gia của nhà đầu tư nước ngoài.
Tuy nhiên, trước khi đề án cơ cấu 2022-2028 được phê duyệt, bà Lan bị khởi tố.
Về nguyên nhân dẫn đến vụ án này, theo luật sư là do các vấn đề trong cơ chế vận hành.
Quy trình hoạt động cho vay của SCB.
Ngoài ra còn xuất phát từ mặt chủ quan trong nhận thức của bà Lan với tư cách cổ đông và đại diện nhóm cổ đông lớn của SCB.
Theo đó, luật sư Phan Trung Hoài chỉ ra rằng khó khăn của SCB sau hợp nhất là bắt nguồn từ khoản vay tín dụng tồn tại của ngân hàng cũ.
Do các khoản lỗ, nợ xấu đã tích lũy nhiều năm.
Theo luật sư, bà Trương Mỹ Lan không ký bất kỳ hồ sơ vay và đảm bảo tiền vay nào.
Nhưng phải đưa toàn bộ tài sản.
Dự án có giá trị nhằm đảm bảo khoản vay tái cơ cấu.
Viện kiểm sát nhận định bị cáo Trương Mỹ Lan phạm tội nhiều lần, tội danh đặc biệt nghiêm trọng.
Thực hiện chuỗi hành vi phạm tội trong thời gian dài, gây thiệt hại số tiền đặc biệt lớn.
Đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố đã luận tội với bà Trương Mỹ Lan và 85 bị cáo.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp đề nghị mức án tổng hợp là tử hình cho ba tội danh.
Tham mô tài sản, đưa hối lộ, vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Mức hình phạt đề nghị với 85 bị cáo còn lại gồm 4 án chung thân.
Một bị cáo bị đề nghị từ 22 đến 24 năm tù. 6 bị cáo bị đề nghị từ 19 đến 20 năm tù.
Hai bị cáo khung từ 16 đến 17 năm tù, bốn người bị đề nghị từ 15 đến 16 năm tù.
Năm bị cáo được đề nghị 3 năm tù treo với thời gian thử thách là 5 năm.
Và những bị cáo còn lại.
Bị viện kiểm sát đề nghị từ 3 đến 14 năm tù.
Ban đầu, tất cả các bị cáo đều đứng để nghe viện kiểm sát đề nghị hình phạt.
Thế nhưng khi lần lượt từng mức án được đọc lên, bà Trương Mỹ Lan ngồi thụp xuống, bần thần.
Một số bị cáo khác cúi mặt, bấu chặt hai tay.
Theo cơ quan công tố, quá trình điều tra truy tố và xét xử tại tòa.
Mặc dù bị cáo Trương Mỹ Lan không nhận tội, nhưng căn cứ vào kết quả điều tra.
Lời khai của bị cáo khác đã có đủ cơ sở xác định.
Bị cáo Lan phạm vào ba tội danh như cáo trạng quy kết.
Bị cáo Trương Mỹ Lan còn có tên gọi khác là Trương Muội.
Sinh ngày 13 tháng 10 năm 1956 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Năm 1991, bà thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn Vạn Thịnh Phát.
Với vốn điều lệ là 34,8 triệu đô la Mỹ.
Hơn 30 năm sau, từ một công ty kinh doanh thương nghiệp chủ yếu.
Nay phát triển thành công ty cổ phần tập đoàn Vạn Thịnh Phát đa ngành.
Trong đó thế mạnh.
Là bất động sản với quy mô vốn điều lệ là 550 triệu đô la Mỹ.
Tại Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp, bà Lan giữ vai trò chủ tịch hội đồng quản trị.
Chồng bà Lan là ông Chu Lập Cơ, quốc tịch Hồng Kông.
Giữ vai trò trong hội đồng quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Và là chủ tịch quỹ Vạn Thịnh Pháp.
Hai doanh nhân có hai người con gái.
Bên cạnh đó, bà Lan còn có hai cháu ruột là Trương Huệ Vân.
Sinh năm 1988, con gái của ông Trương Trí Trung.
Người Hoa, cổ đông lớn của Vạn Thịnh Pháp.
Và Trương Lập Hưng sinh năm một nghìn chín trăm.
Trương Huệ Vân giữ vai trò tổng giám đốc Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Và tổng giám đốc công ty cổ phần tập đoàn quản lý bất động sản Wiser.
Và đại diện pháp luật của nhiều công ty khác thuộc tập đoàn.
Còn Trương Lập Hưng giữ vai trò đại diện pháp luật.
Giám đốc công ty con trong Vạn Thịnh Pháp.
Mặc dù sở hữu nhiều dự án bất động sản khủng.
Ở những nơi xa hoa bậc nhất Hồ Chí Minh.
Nhưng đời tư của các thành viên trong gia tộc rất ít được công khai.
Và ít ai biết chính xác về số tài sản của gia tộc họ Trương.
Nhưng chắc chắn con số không hề nhỏ.
Bà Trương Mỹ Lan gặp ông Chu Lập Cơ năm 16 tuổi.
Khi đó bà đang kinh doanh mỹ phẩm.
Còn ông Cơ là doanh nhân Hồng Kông buôn kẹp tóc.
Hai người kết hôn, sau đó thành lập chuỗi nhà hàng, khách sạn.
Và bắt đầu đầu tư bất động sản tại Việt Nam và Hồng Kông.
Về Việt Nam, hai vợ chồng bắt đầu thành lập công ty.
Trách nhiệm hữu hạn Vạn Thịnh Pháp.
Chuyên cung ứng dịch vụ thực phẩm, nghỉ dưỡng.
Sau đó, nhận thấy tiềm năng từ bất động sản.
Vạn Thịnh Pháp lấn sân mạnh mẽ sang mảng này.
Và nhanh chóng phát triển thành tập đoàn.
Chuyên bất động sản hàng đầu Việt Nam hiện nay.
Năm 2007, sau khi chuyển thành công ty cổ phần.
Công ty tăng vốn lên 6 tỷ đồng.
Trong đó bà Lan nắm cổ phần chi phối 80.
Từ đây, dưới sự dẫn dắt của bà Lan, tập đoàn.
Vạn Thịnh Pháp phát triển ra vô số dự án lớn trong hệ sinh thái của mình.
Thông qua một loạt công ty con như công ty trách nhiệm hữu hạn Vạn Thịnh Pháp.
Công ty cổ phần đầu tư An Đông.
Công ty cổ phần đầu tư Times Square Việt Nam.
Và công ty cổ phần tập đoàn Sài Gòn Peninsula.
Tập đoàn sở hữu nhiều dự án đắc địa ở tp hcm.
Khách sạn thương mại An Đông.
Trong vụ án xảy ra tại công ty.
Cổ phần Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Công ty cổ phần Tập đoàn Đầu tư An Đông.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Và các đơn vị có liên quan.
Hành vi của Trương Mỹ Lan sinh năm một nghìn chín.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp cùng đồng phạm.
Được đánh giá là có nhiều chiêu thức thủ đoạn phạm tội tinh vi.
Bị cáo Trương Mỹ Lan, Võ Tấn Hoàng Văn, Trần Thị Mỹ Dung.
Trương Khánh Hoàng cùng các luật sư bào chữa đều cho rằng.
Việc định giá các tài sản trong vụ án.
Để xác định thiệt hại đang quá thấp, mong tòa xem xét.
Theo đó, công ty thẩm định giá Hoàng Quân.
Tức là công ty Hoàng Quân đã được thẩm định giá tài sản trong vụ án.
Mới định giá được 726 trên 1.166 mã tài sản thế chấp.
Cho các khoản vay của nhóm Vạn Thịnh Pháp tại SCB.
Số còn lại công ty Hoàng Quân không định giá.
Vì lý do các tài sản là cổ phần, cổ phiếu, quyền tài sản.
Bất động sản, không đủ hồ sơ, pháp lý tài sản.
Viện kiểm sát đề nghị bà Trương Mỹ Lan phải bồi thường cho ngân hàng SCB.
Là 677.000 tỷ đồng thiệt hại và lãi phát sinh.
Về điều này, luật sư bảo vệ quyền lợi ích hợp pháp cho SCB đề nghị.
Hội đồng xét xử xác định bà Lan và các bị cáo phải bồi thường cho ngân hàng.
Số tiền thiệt hại tính đến ngày 5 tháng 3.
Xử sơ thẩm là hơn 760 tỷ đồng.
Hơn 482 tỷ nợ gốc.
830 tỷ tiền lãi.
Và lãi phát sinh cho đến khi nào SCB thực nhận được tiền.
Luật sư cũng đề nghị tòa cho phía SCB toàn quyền khai thác.
Sử dụng quản lý đối với 1.166 tài sản đảm bảo.
Cho gần 1.300 khoản vay của nhóm bà Lan và hệ sinh thái Vạn Thịnh Pháp.
Đối với số tiền là 1.000 tỷ đồng.
Ông Nguyễn Cao Trí chiếm đoạt của bà Lan và 5,2 triệu đô la Mỹ.
Bị cáo Đỗ Thị Nhàn nhận hối lộ.
Luật sư cho rằng đây là tiền có nguồn gốc từ SCB.
Và do hành vi phạm tội của người khác chiếm đoạt.
Chứ không phải là tiền riêng của bà Lan.
Do đó, phía SCB đề nghị hội đồng xét xử tuyên thu hồi.
Nhưng không sung công quỹ nhà nước mà để khắc phục hậu quả của vụ án.
Luật sư bảo vệ cho SCB cũng cho rằng.
Trong quá trình xét xử có nhiều bị cáo đã nộp tiền khắc phục hậu quả của vụ án.
Đề nghị tòa giao số tiền này cho SCB định đoạt.
Kiến nghị cơ quan chức năng tiếp tục truy tìm các tài sản.
Có liên quan tới hành vi phạm tội của bà Lan.
Đồng phạm để khắc phục hậu quả vụ án.
Trong những ngày tranh luận.
Bị cáo Trương Mỹ Lan xin chuyển 1.650 tỷ đồng.
Để giúp chồng và cháu gái khắc phục thiệt hại.
Cụ thể, bà Lan xin chuyển 1.350 tỷ đồng.
Để khắc phục hậu quả cho cháu gái là bị cáo Trương Huệ Vân.
Nguồn gốc của số tiền này gồm 1.000 tỷ đồng.
Tiền mặt và tài sản đang bị phong tỏa.
Do ông Nguyễn Cao Trí bồi thường cho bà Lan.
Và 350 tỷ đồng do một cá nhân trả cho bà Lan.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp cũng mong muốn.
Chuyển thêm 300 tỷ đồng mà các cá nhân trả cho bà.
Để khắc phục cho chồng là bị cáo Chu Lập Cơ.
Luật sư bào chữa của các bị cáo mong tòa ghi nhận tình tiết này.
Để làm căn cứ xem xét hình phạt đã đề nghị.